Cơ quan hải quan cùng các đơn vị chức năng đã phát hiện một lô hàng có dấu hiệu làm giả.
Nguồn gốc xuất xứ tại cảng Cát Lái, tp Hồ Chí Minh.
Trên tờ khai hải quan của lô hàng này ghi xuất xứ Trung Quốc.
Thế nhưng trên sản phẩm lại ghi nơi sản xuất ở Việt Nam.
Qua kiểm tra thực tế, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Đã phát hiện lô hàng 317 kiện nặng 7 tấn với hàng ngàn sản phẩm các loại.
Là chăn ga gối nệm được đóng trong thùng container.
Số hàng này do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Talalay Việt Nam nhập về cảng Cát Lái.
Và khai báo trên tờ khai hải quan là xuất xứ từ Trung Quốc.
Ghi nhận bên ngoài các thùng cắt tông chứa sản phẩm có ghi nơi sản xuất ở Trung Quốc.
Nhưng trên các sản phẩm lại ghi nơi sản xuất ở Việt Nam.
Cơ quan hải quan hiện đang tiến hành xác định hành vi giả mạo xuất xứ của công ty Talalay.